Lượng đào tạo. Nghị quyết số 29 NQTU ngày 4 tháng 11 năm 2013 của Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng lần thứ 8 khóa 11 đã nêu.
Đổi mới công tác quản lý giáo dục, bảo đảm dân chủ, thống nhất, tăng quyền tự chủ và trách nhiệm xã hội của cơ sở giáo dục và đào tạo.
Phân định công tác quản lý nhà nước với quản trị của cơ sở giáo dục và đào tạo, đẩy mạnh phân cấp, nâng cao trách nhiệm.
Tạo động lực và tính chủ động sáng tạo của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, giao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho các cơ sở giáo dục và đào tạo.
Tự chủ trong giáo dục nói chung và giáo dục nghề nghiệp nói riêng được xem như một công cụ quan trọng trong việc tạo nguồn lực.
Để phục vụ các hoạt động cần thiết của một cơ sở giáo dục nghề nghiệp và bảo đảm cho cơ sở hoàn thành sứ mệnh của mình đối với xã hội.
Cả nước hiện có gần 2.000 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trong số đó hơn 1.500 trường trung cấp, cao đẳng nghề thuộc diện công lập.
Đã có 3 trường đang thực hiện thí điểm cơ chế tự chủ là Cao đẳng Kỹ nghệ 2 Thành phố Hồ Chí Minh, Cao đẳng Lilama 2 Đồng Nai và Cao đẳng Bình Định.
Sau một thời gian thí điểm, các trường này có sự tăng trưởng mạnh mẽ về số lượng và chất lượng, đầu tư cơ sở vật chất được cải thiện, số lượng doanh nghiệp hợp tác được tìm đến nhiều hơn.
Tự chủ đã được Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khẳng định là chìa khóa để đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Tại trường Cao đẳng Nghề Công nghiệp Hà Nội, việc thực hiện cơ chế từng bước đã đem lại nhiều thay đổi cho trường. Hiện trường đang chuẩn bị cho việc sang năm sẽ tiến tới tự chủ hoàn toàn.
Lộ trình của Chính phủ tiến tới năm 2021 là tự chủ chi thường xuyên.
Thì cái việc đấy là theo tôi là đây là quan điểm đúng đắn của chính phủ và cũng như các cơ sở.
Giáo dục nghề nghiệp chúng tôi nếu như khi mà được thực hiện tự chủ thì cũng đây cũng là một điều mà sẽ phải đổi mới mình.
Cũng như là làm mới các cái chương trình đào tạo cũng như là cái hỗ trợ người học một cách tốt nhất để nhà trường tự chủ.
Đến thời điểm này thì năm 2020 trường chúng tôi tự chủ 70%, theo lộ trình thực hiện tự chủ đến năm 2021 là 100%.
Cơ chế tự chủ đã tháo gỡ những khó khăn trong việc xây dựng cơ sở.
Vật chất của nhà trường. Nhà trường đã phối hợp với các doanh nghiệp trong đào tạo, cam kết đào tạo, xây dựng chương trình đào tạo đáp ứng nhu cầu người học, nhu cầu sử dụng lao động theo chuẩn kỹ năng. Chất lượng đào tạo và tuyển sinh từng bước được nâng cao.
Đến thời điểm này, nhà trường đã tuyển sinh được gần 1.600 em, vượt 118% so với chỉ tiêu tuyển sinh đề ra.
Tuyển sinh cao đẳng vượt chỉ tiêu.
Việc phối hợp với các doanh nghiệp như Samsung, VinFast đã đem lại cơ hội lớn cho trường, từ trang bị cơ sở vật chất đến đào tạo, đầu ra cho học sinh, uy tín nhà trường được nâng lên.
Khi mà tự chủ thì có nhiều cái mà chúng tôi sẽ chủ động được hơn.
Ví dụ như ngay cái việc mà có thể là sau này khi mà tự chủ 100% rồi, chúng tôi có thể là nhà trường chúng tôi có chủ động được các cái chương trình đào tạo chất lượng cao để có thể là những cái mức thu học phí nó cao hơn những cái mức thu.
Mà đang theo quy định, nếu mà khi trường thực hiện tự chủ hoàn toàn chi thường xuyên thì một trong đấy là nguồn thu.
Với thứ hai là khi mà tự chủ thì buộc cán bộ giáo viên dân nhà trường phải thay đổi mình.
Vì đây cũng là một thời điểm mà để chúng tôi tinh lọc được bộ máy, tinh gọn, giảm số người làm việc và hiệu quả.
Đây là một trong những phương pháp mà trường chúng tôi đã làm trong suốt thời gian khi mà có lộ trình của chính phủ.
Chất lượng đào tạo có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần quyết định chất lượng nguồn nhân lực, tăng cường sức cạnh tranh quốc gia.
Đối với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, nâng cao chất lượng đào tạo và đào tạo có chất lượng sẽ khẳng định được thương hiệu, uy tín và lợi thế cạnh tranh trong tuyển sinh đào tạo và cơ hội thu hút đầu tư.
Đây là một trong những giải pháp nhằm đổi mới giáo dục nghề nghiệp.
Do đó, bảo đảm chất lượng giáo dục nghề nghiệp không chỉ là mối quan tâm của cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền và của cơ quan quản lý trực tiếp, mà còn là mối quan tâm trực tiếp của mỗi cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Vì vậy, để hình thành các cơ sở giáo dục nghề nghiệp có chất lượng cao, cần phải đổi mới từ nhận thức cho đến việc xây dựng, hoàn thiện cơ chế chính sách có liên quan đến tự chủ và hiện thực hóa các chính sách đó thông qua các hoạt động hướng đến chất lượng đào tạo, đáp ứng được mục tiêu giáo dục nghề nghiệp và nhu cầu của thị trường lao động.
Bên cạnh sự quản lý, chỉ đạo điều hành và đầu tư của nhà nước thì bản thân mỗi nhà trường phải nỗ lực phấn đấu, trong đó cần thiết phải hình thành mô hình quản trị nhà trường hiệu quả.
Đào tạo nghề cần gắn chặt với doanh nghiệp, gắn với thị trường, đào tạo theo nhu cầu thị trường là vấn đề mấu chốt trong đào tạo nhân lực. Tự chủ cho phép nhà trường mở rộng hơn trong vấn đề hợp tác, cơ chế mở để đặt hàng, đào tạo.

Kết hợp với sản xuất thì các em có một phần thu nhập. Thực hành chiếm đến 70-80% thời lượng học tập là đặc điểm của chương trình giáo dục nghề nghiệp. Vì thế, để doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo, đem lại lợi ích kép, nhà trường có thể tận dụng được cơ sở vật chất của doanh nghiệp, doanh nghiệp có thể lựa chọn đào tạo được nguồn nhân lực đạt yêu cầu sản xuất của mình. Chúng tôi cũng đã phối hợp với gần 200 doanh nghiệp trên cả nước để có được cái giải quyết việc làm cho các em sau tốt nghiệp. Thì hầu hết các học sinh viên, 100% học sinh viên sau khi tốt nghiệp thì được nhà trường giới thiệu việc làm.
Thường là đến trường tuyển dụng ngay tại cái lễ tốt nghiệp của các em. Tuy nhiên, vấn đề tự chủ tài chính, đặc biệt qua một số trường thí điểm cho thấy còn có một số khó khăn bất cập.
Các trường tự chủ không còn được hỗ trợ chi thường xuyên từ ngân sách nhà nước, trong khi cơ chế đặt hàng, giao nhiệm vụ chưa được quy định rõ ràng.
Nên không có nguồn thu này, mà đây vốn là nguồn thu chính của đơn vị.
Mức học phí cao hơn so với các trường chưa thực hiện tự chủ trên địa bàn, dẫn đến việc người học so sánh.
Đối với một số trường có ngành học đặc thù, đào tạo đặc thù, việc tự chủ có thể gây khó khăn trong tuyển sinh, nguồn thu.
Do đó, việc sớm ban hành nghị quyết quy định cơ chế tự chủ của cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập là cần thiết.
Góp phần thực hiện việc dần trao quyền tự chủ, đi kèm với đó là đổi mới cơ chế tài chính của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Cái tự chủ thì hiện nay đang được nhà nước cũng rất là khuyến khích.
Thế thì nhà trường thì cũng là một trong những đơn vị thuộc bộ là cũng đã áp dụng cái tự chủ.
Nhưng chúng tôi là tự chủ một phần vì đối tượng ngành nghề của chúng tôi là những ngành nghề mà liên quan đến nông lâm nghiệp.
Là những ngành nghề nặng nhọc ngoài trời.
Nên là cái đối tượng tuyển sinh rồi đối tượng vào nhập học là cũng toàn.
Là con em nông dân.
Cái tự chủ này thì cũng đề xuất kiến nghị với nhà nước là cũng phải có những cái cơ chế và cái áp dụng từng bước.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các trường.
Chứ nếu áp dụng ngay và với cái tỷ lệ mà lớn thì có thể các trường cũng sẽ rất khó khăn.
Ở Việt Nam, tự chủ vẫn đang tiếp tục được khẳng định là một trong những định hướng tương lai cho giáo dục và đào tạo.
Dưới góc độ quyền tự chủ của cơ sở giáo dục và.
Như vậy, tự chủ là yêu cầu hàng đầu trong quá trình đổi mới giáo dục và đào tạo trên toàn thế giới hiện nay.
Trong đó có Việt Nam.
Giáo dục của Việt Nam, trong đó có giáo dục nghề nghiệp, không thể nằm ngoài xu thế chung của thế giới.
Vì vậy, tự chủ giáo dục nghề nghiệp là tất yếu.